các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ở thủ đô Hà Nội, thành phố Hải Phòng, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh là 9, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Cần Thơ là 8, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau là 10.
Ban ngày khi ra ngoài trời, quý vị nên chú ý đeo kính mắt có tác dụng chống tia cực tím.
Đội mũ, mặc quần áo chống nắng, hạn chế ra nắng trong khoảng thời gian từ 10 giờ đến 13 giờ.
Và sử dụng kem chống nắng có quang phổ rộng.
Chuyển sang thời tiết ở miền Trung, mưa sẽ có xu hướng thu hẹp và giảm bớt dần trong ngày mai.
Tại các tỉnh ở khu vực phía Bắc miền Trung.
Vùng mưa lớn sẽ tập trung từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Bình Thuận.
Cụ thể, từ gần sáng ngày mùng 4 cho đến ngày mùng 5, ở Đà Nẵng đến Quảng Nam.
Mưa sẽ phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi là trên 200 mm.
Quảng Ngãi đến Bình Định mưa từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Từ ngày mùng 3 đến mùng 6 tháng 4, ở Phú Yên đến Khánh Hòa có mưa từ 100 đến 180 mm.
Có nơi là trên 200 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp và ven sông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến từ 22 đến 24 độ ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và 24 ba mươi độ ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Các vùng biển trên Biển Đông thịnh hành hướng gió Đông Bắc cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, trời ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, liên tục có mưa rào và rông.
Xuất hiện nhiều nơi, tầm nhìn xa giảm.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không quá mức 29 độ.
Khu vực Hà Nội trời phổ biến không mưa, trời nắng, trời rét về đêm và sáng.
nhiệt độ sẽ phổ biến mười năm đến hai mươi năm độ